Trường xác minh điều tra làm rõ sự việc. Chưa đầy 6 ngày sau, cơ quan điều tra đã xác định được Dương Văn Vượng, sinh năm 1968, trú thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, là đối tượng có liên quan đến vụ trộm trên.
Ngày 29 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hồng Lĩnh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an xã Hưng Chính, thành phố Vinh đã tiến hành bắt giữ Dương Văn Vượng ngay tại nhà riêng.
Tiến hành khám xét nhà đối tượng, cơ quan công an thu được một số lượng lớn đồ trang sức bằng vàng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, Dương Văn Vượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Một cái tiệm vàng đang có trung tâm thương mại đấy, nhìn lên tầng 3 thì người không lắm, tôi treo nhà bên cạnh, tôi treo lên. Tôi treo lên thì tôi vào nhà thì tôi chạy xuống tầng 1 chỗ tiệm vàng bán vàng, thì có một cái tủ kính không bán vàng mà để một số vàng bê ký ở đấy. Thì tôi thò tay vào lấy, tôi thò tay lấy vào ấy thì lấy xong tôi bỏ vào một cái túi thì tôi mang đâm là tôi bỏ xuống tầng 1 tôi về. Liên quan đến vụ án trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hồng Lĩnh cũng đã triệu tập đối tượng Dương Văn Thịnh, sinh năm 1965, trú cùng địa bàn, là anh trai của Vượng để làm rõ về hành vi có liên quan.
Được biết Vượng là đối tượng đã có 6 tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản và Thịnh đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi trộm cắp chiếc xe ô tô Range Rover của đối tượng Nguyễn Duy Linh, 33 tuổi, trú tại tổ 58 phường Minh Tân, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm ngày 28 tháng 4, lợi dụng thời điểm anh Bùi Tuấn Anh ở Thanh Xuân, Hà Nội là chủ nhân của chiếc xe ô tô Range Rover biển kiểm soát 30E 88686 vào tiệm tạp hóa mua đồ, Nguyễn Duy Linh đã đột nhập vào trong ô tô vẫn đang nổ máy và điều khiển cho xe chạy.
Phát hiện chiếc xe bị kẻ gian lấy trộm, anh Tuấn Anh đã cùng một số người dân truy đuổi.
Khi đối tượng điều khiển xe với tốc độ cao ra đường Hoàng Quốc Việt, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Do không làm chủ được tay lái đã đâm liên hoàn vào năm chiếc xe máy làm một số người bị thương.
Trong đó có hai người bị thương nặng.
Sau khi gây tai nạn giao thông, kẻ gian đã bị người dân và lực lượng chức năng bắt giữ giao cho công an.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nguyễn Duy Linh đã khai làm môi giới chứng khoán ở Hà Nội.
Vào đêm 28 tháng 4, phát hiện thấy chủ nhân chiếc xe ô tô và tiệm tạp hóa.
Đã lái xe đi với mục đích lấy trộm rồi tìm chỗ đi tiêu thụ.
Thưa quý vị, chỉ còn vài giờ nữa là lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2017 chính thức khai hội.
Với mục tiêu là giảm thiểu ùn tắc, đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và du khách trong thời gian diễn ra lễ hội.
Nhất là trong lễ khai mạc, mọi công tác chuẩn bị của lực lượng cảnh sát giao thông đang gấp rút hoàn thành.
So với mọi năm, lịch bắn pháo hoa Đà Nẵng 2017 sẽ không gói gọn trong hai đêm.
Mà được tổ chức trong 5 đêm cuối tuần, kéo dài từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 24 tháng 6.
Chính vì vậy, việc phân luồng, phân làn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng được lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố lên phương án chặt chẽ xuyên suốt.
Nắm bắt được lượng khách đổ về thành phố đông, kéo theo đó là lượng phương tiện tham gia giao thông đông.
Đơn vị đã tăng cường triển khai 100% quân số thực hiện nhiệm vụ.
Phòng Cảnh sát giao thông đã chủ động xây dựng phương án, kế hoạch.
Trong đó phân công lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát và chỉ huy điều khiển giao thông tại 20 tuyến chốt giao thông trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Trong đó đặc biệt là tuyến đường Trần Hưng Đạo, tuyến Bạch Đằng và Trần Phú.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm và hướng dẫn các phương tiện đi lại.
Trên các tuyến chốt thì tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông. Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến đường sắt, đường thủy nội địa để phòng chống cháy nổ, xử lý các trường hợp mà các phương tiện không đảm bảo an toàn hoạt động trên.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát trật tự của toàn thành phố cũng đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông, địa bàn, tuyến đường trọng điểm.
Nhằm ngăn ngừa phòng chống các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, các hành vi gây dối trật tự công cộng.
Dịp này thì phòng sát tự luôn sẵn sàng ứng trực để phối hợp với các địa phương.
Nhằm ổn định cái tình hình an ninh trật tự, nhất là cái tình hình đua xe, trộm cắp, cướp giật và gây gổ đánh nhau.
Những nơi đặc biệt là những nơi vui chơi của bà con nhân dân.
Những nỗ lực của toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hứa hẹn một mùa lễ hội pháo hoa an toàn và thành công rực rỡ.
Ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân và du khách.
Tiếp tục bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã số 13 ngày 18 tháng 1 năm 1996.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hoàng, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 4, phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Còn về tội cố ý gây thương tích, hai đối tượng đã phải nhận quyết định truy nã.
Đối tượng Trương Ngô Quang Duy sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 56 phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã số 4.
Ngày 14 tháng 7 năm 2015.
Và đối tượng Phan Thành Luân, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 105, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã số 7.
Ngày 9 tháng 5 năm 2016.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 30 tháng 4.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ do chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Có xu hướng phát triển và mở rộng nên trong 3 ngày tới, khu vực này trời sẽ chuyển nắng nhiều hơn vào ban ngày.
Riêng một số nơi thuộc Lai Châu hay Điện Biên sẽ xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ từ 20 đến 36 độ, tiết trời khá oi và nóng vào một vài tiếng ban trưa.
Các tỉnh phía đông dãy Hoàng Liên Sơn từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 3 tháng.
Năm trời mây thay đổi, phổ biến ít mưa, có chăng chỉ là những cơn mưa bất chợt vào ban đêm.
Tại khu vực vùng núi và ven biển.
Ban ngày do tác động của vùng áp thấp phía Tây đang mở rộng dần sang phía đông.
Nên nắng kéo dài trong ngày, thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho giao thông đi lại.
Nhiệt độ từ 20 đến 36 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai, nắng nóng cục bộ cũng bắt đầu xuất hiện tại các tỉnh vùng núi thuộc phía Tây.
Như là Quỳ Hợp hay là Con Cuông.
Sau đó sang đến ngày mùng 2 và ngày mùng 3.
Sự mở rộng của vùng áp thấp nóng phía Tây sẽ tác động rõ rệt hơn đến khu vực này.
Nhiệt độ cao nhất ngày có thể chạm ngưỡng là 38 độ.
Dọc theo các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết tiếp tục khá ổn định, phổ biến ít mưa.
Vào chiều tối, sốc nhiệt có thể xảy ra cục bộ.
Nhưng với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới giao động từ 23 đến 35 độ.
Nhìn chung thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch của người dân.
Khu vực Tây Nguyên sẽ duy trì trạng thái thời tiết có mây thay đổi, phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa nhỏ xuất hiện vào thời điểm chiều muộn.
Tập trung chủ yếu trong ngày mai mùng 1 tháng 5.
Ban ngày có nắng kéo dài từ sớm đến tận chiều muộn.
Nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, tiết trời đã quay trở lại trạng thái khô ráo.
Mây thay đổi, hầu như là không mưa, có nắng nhiều vào ban ngày.
Nắng nóng sẽ xuất hiện cục bộ tại các tỉnh thuộc miền đông của Nam Bộ.
Nhiệt độ từ 24 đến 36 độ.
Tiết trời oi và nóng vào khoảng thời gian từ 12 giờ trưa đến 16 giờ chiều.
Người dân nên hạn chế ra đường vào thời điểm này để bảo vệ sức khỏe của mình.